Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo cho biết vừa hoàn toàn tất bàn giao đối tượng có lệnh truy nã Vũ Thị Thu Hà.
Sinh năm 2002, trú tại đường phố Cấm, quận Ngô Quyền, cho công an thành phố Hải Phòng tiếp tục điều tra xử lý.
Khi đang có hành vi nhập cảnh trái phép vào lãnh thổ của Lào, Hà bị lực lượng chức năng Lào phát hiện.
Đồn công an cửa khẩu quốc tế Desavan, tỉnh Savannakhet, Lào đã bàn giao đối tượng cho đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Quá trình điều tra xác minh và kiểm tra dữ liệu trên hệ thống, đồn biên phòng phát hiện đối tượng Hà đang có quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Về hành vi mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và bàn giao cho công an thành phố Hải Phòng tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.